Theo số liệu khảo sát phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam, với số giờ nắng trung bình là 2.100 giờ một năm.
Cường độ bức xạ trung bình là 4,89 kWh trên 1 m2 một ngày. Đà Nẵng có tiềm năng lớn để phát triển điện năng lượng mặt trời.
Việc phát triển điện mặt trời sẽ tạo ra nguồn năng lượng sạch, góp phần phát triển bền vững tại thành phố này.
Từ năm 2017 đến nay, Liên minh châu Âu EU đã tài trợ với tổng số vốn trị giá là 444.000 euro.
Để triển khai lắp đặt 14 hệ thống điện năng lượng mặt trời tại các cơ sở công, hộ gia đình từ nguồn vốn của EU.
Với tổng công suất lắp đặt là 70,5 kWp, góp phần lan tỏa và nhân rộng ứng dụng nguồn năng lượng mặt trời sạch và bền vững tại thành phố Đà Nẵng.
Có những thời điểm là gia đình tôi là dùng điện tới bậc 5, bậc 6, nhưng mà sau qua cái thời gian mà được tạo năng lượng từ điện mặt trời á.
Thì cái lượng điện tạo ra nó sẽ giúp làm cho giảm cái lượng điện.
Cái bậc thang mà chúng tôi đang sử dụng. Hơn nữa là cái điện mà lượng mà dư thừa sẽ được bán lại cho bên EVN.
Từ khi mà mình lắp đặt đến nay thì cái lợi ích nó mang lại ngoài về việc hỗ trợ trong công tác giáo dục nhà trường.
Thì cái lợi ích về cái tài chính nó mang lại cũng một khoản khá đáng kể.
Tuy rằng là cái việc sử dụng nó như thế nào thì tương lai sẽ còn có nhiều việc để làm, nhưng mà dù sao thì nó cũng đã tạo ra điện và tạo ra tiền.
Khi mà lắp đặt một hệ thống điện năng lượng mặt trời chỉ cần 1 kWp.
Chúng ta có thể xây dựng một cái nguồn vốn để hỗ trợ khoảng tầm 3 đến 4 triệu cho các cơ sở công và hộ gia đình.
Như vậy là việc khuyến khích khi mà đã hỗ trợ thì sẽ khuyến khích họ có thể là đầu tư hơn vào cái hệ thống điện năng lượng mặt trời này.
Phát triển năng lượng sạch, năng lượng tái tạo, từng bước khẳng định việc giảm phát thải khí nhà kính mà còn tiết kiệm được kinh phí.
Tuy nhiên, cần có cơ chế chính sách khuyến khích, thúc đẩy phát triển điện năng lượng.
Chi phí đầu tư hệ thống điện năng lượng và sự tham gia của chính quyền địa phương, cơ quan, người dân trong thời gian tới.